Vết nứt trên quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú tiếp tục mở rộng thêm 7 cm, sụt lún nghiêng xuống sông Hậu.
Ngoài vết nứt mở rộng miệng tiếp tục xuất hiện thêm nhiều vết nứt khác trên quốc lộ.
Nếu mưa gió xảy ra làm chân đất mềm yếu, sạt lở càng nhanh.
Còn ngành giao thông báo cáo mỗi ngày có trên 750 xe ô tô các loại lưu thông qua khu vực này nên áp lực sạt lở càng gia tăng.
Các sở ngành đã đề nghị nên giới hạn xe ô tô các loại qua đoạn sạt lở này để tránh thương vong đáng tiếc khi xảy ra sạt lở, nhất là đối với xe khách, xe du lịch.
Cho xe đi vào đường tránh có chiều dài 5 km cách bờ sông Hậu hơn 500 m để giảm áp lực quốc lộ 91.
Lãnh đạo tỉnh An Giang đề nghị chậm nhất đến 21 giờ ngày hôm nay phải hoàn thành tất cả các công việc tránh áp lực cho khu vực nguy cơ sạt lở quốc lộ 91.
Khẩn cấp di rời người dân ra khỏi khu vực nguy cơ sạt lở và bố trí ăn ở sinh hoạt cho 13 hộ trong khu vực nguy hiểm, đồng thời tính toán phương án lâu dài đối với 68 hộ dân trong vùng khẩn cấp.